Và đã nối lại thành công bàn tay. Sau thời gian vận động, Huynh đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Với thủ đoạn vô cùng tinh vi, có sự câu kết, phân chia vai vế rõ ràng, một ổ nhóm 5 đối tượng đã liên tiếp gây ra hơn 40 vụ hack Facebook, chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Văn Anh từ Thái Nguyên, Phí Văn Hưng, Phùng Văn Nam và Nguyễn Văn Luân cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Từ tháng 10 năm 2020 đến nay, nhóm đối tượng trên đã gây ra hơn 40 vụ hack Facebook, chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng của khoảng hơn 20 bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với các đối tượng trên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và che giấu tội phạm, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an tiếp tục đưa ra cảnh báo người dân cần phải cảnh giác.
Không để các đối tượng lôi kéo, dụ dỗ tham gia đầu tư vào các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân Binary Option, gọi tắt là BO, để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, các sàn này lôi kéo người dân bằng việc trả hoa hồng theo kiểu đa cấp.
Bản chất hoạt động là nhà đầu tư tham gia dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm của các loại tài sản như hàng hóa, tiền tệ, cổ phiếu và chỉ số trên nền tảng phần mềm do các đối tượng này tạo ra.
Dù chỉ số lợi nhuận vô lý nhưng nhiều người dân vẫn mắc bẫy.
Tham gia và ôm vào mình nguy cơ vô cùng lớn bị mất trắng khoản tiền đã đầu tư.
Những hình ảnh này đã và vẫn đang diễn ra tại rất nhiều các hội nhóm.
Với cách gọi mỹ miều như câu lạc bộ tài chính số, kinh doanh tài chính 4.0 hay siêu phẩm tài chính công nghệ.
Khiến cho rất nhiều người lầm tưởng về tính thời thượng của các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân Binary Option.
gọi tắt là BO.
Những lời mời gọi hấp dẫn như.
Chỉ cần đặt lệnh làm theo hướng dẫn là có thể thắng lớn.
Cứ đầu tư là chắc thắng.
Chỉ cần ngồi không, tiền cũng về.
Cam kết lợi nhuận khủng từ 20% đến 30% một tháng.
Các sàn đầu tư tài chính kiểu như thế này đã thu hút hàng chục ngàn người tham gia.
Chuyên gia đứng ra tham gia đầu tư cho mình, lãi suất khoảng 20 đến 25% trên một tháng.
Các bạn thấy khủng không ạ?
Chưa bao giờ có cái lãi suất như thế này.
Và khi mà tôi tham gia cái nhóm của tôi nó có vài nghìn người cơ.
Tôi có thể khẳng định rằng là toàn bộ những cái lời kêu gọi mà tham gia cái gì đấy để kiếm một cái khoản lợi nhuận rất cao mà lại chắc chắn, mà lại bảo đảm, mà lại không có rủi ro thì phải nói khẳng định là 100% đấy là lừa đảo, là gian dối.
Vì không có cái gì trên đời này mà lại chắc chắn 100% mà đi với lại cái chuyện lợi nhuận này rất là cao.
Người Việt Nam dễ tin lắm.
Chỉ cần một người đứng ra hò hét, đứng ra đưa những con số, đưa những cái biểu đồ.
Chạy tới chạy lui trong những khách sạn, trong những cái phòng họp hoành tráng là có thể xuống tiền ngay được. Cái.
Sân chơi đó cũng là cái cạm bẫy của sự lừa đảo.
Thực tế, trong thời gian qua đã có không ít những bài học đắt giá khi các sàn tiền ảo bất ngờ bị sập.
Câu chuyện sập sàn tiền ảo Bus Trade mới đây là một ví dụ như vậy.
Được quảng cáo là sàn giao dịch tài chính quốc tế, thành lập và cấp phép ở Anh.
Người chơi không phải làm gì.
Không cần online, BusTrade đã lập trình để tài khoản tự động copy theo lệnh giao dịch.
Không chỉ vậy, sàn này còn đưa ra gói bảo hiểm an toàn vốn 2% một tuần.
Để tạo lòng tin, cam kết đền tiền 100% nếu chết lỗ.
Đến khi mà sàn sập thì chúng tôi lại bảo là.
Thế bây giờ cái tiền mà chúng tôi đóng bảo hiểm để được bảo vệ cái số tiền của mình thì đi đâu?
Hàng ngày, hàng tuần chúng tôi đang phải đóng là 20 đô trên 1.000.
Nghìn đô bảo hiểm. Những cái lợi nhuận lớn như vậy thì nó sẽ song hành.
Sự rủi ro luôn luôn đi theo, luôn luôn song hành với cái lãi suất, cái lợi nhuận mang lại.
Thứ hai là phải hình dung là những cái hoạt động như thế thì nó tạo ra cái gì với xã hội, cái giá trị gì.
Cái chênh lệch nó ở đâu ra, cái thu nhập nó ở đâu ra.
Chứ không thể nào có một cái gì mà lại cứ không làm gì cả mà lại cứ được lợi nhuận.
Các chuyên gia cũng phân tích, nguy cơ người dân mất trắng số tiền đầu tư là rất lớn.
Khi các sàn giao dịch BO dạng đa cấp đều do các đối tượng tự lập nên và nắm quyền kiểm soát.
Các đối tượng hoàn toàn có thể làm chủ chơi, sẵn sàng có thể can thiệp vào phần mềm.
Chẳng hạn như cái sàn quyền chọn nhị phân chẳng hạn thì hoàn toàn có thể can thiệp vào giá để cho người chơi, người nhà đầu tư bị cháy tài khoản.
Hoàn toàn can thiệp, hoàn toàn có thể thao túng được. Vì sao phần mềm chúng viết ra?
Cái quan trọng nhất là như vậy. Đấy, hoàn toàn có thể can thiệp vào điều chỉnh làm sai lệch kết quả.
Rồi thì thậm chí là khi mà gom được số tiền đủ lớn, chúng có thể đánh sập sàn.
Thì người dân không biết đâu mà tìm, vì cái bản thân cái hoạt động này là không được pháp luật cho phép, pháp luật không bảo hộ.
Các chuyên gia khuyến cáo, những người đã đầu tư vào các sàn giao dịch có dấu hiệu lừa đảo nên rút tiền ra để giảm thiểu thiệt hại.
Tuyệt đối không nên tiếp tục mời gọi người thân quen tham gia vào để lấy hoa hồng nhằm thu về số vốn đã đầu tư.
Và nên trình báo với các cơ quan chức năng để tìm biện pháp xử lý.
vào ngày sáu tháng chín tới hà nội sẽ kết thúc đợt giãn cách thứ ba trong làn sóng bùng phát dịch mới

Trước đó thì đã có nhiều băn khoăn từ người dân là Hà Nội có tiếp tục giãn cách xã hội đợt thứ tư hay không.
Và vào chiều ngày hôm qua, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa có thông báo kết luận về tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.

100% thống nhất chủ trương đối với phương án phòng chống dịch sau đợt giãn cách thứ ba của thành phố.
Trong đó thiết lập 3 vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất theo hướng các vùng nội đô, khu vực mật độ dân cư cao, tập trung các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vùng phía Bắc sông Hồng tập trung các cơ sở sản xuất công nghiệp và vùng phía Tây, phía Nam thành phố tập trung các khu vực sản xuất nông nghiệp.
Trên cơ sở phân vùng, đánh giá các khu vực có nguy cơ rất cao, vùng đỏ để tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo mức cao hơn chỉ thị 16 của Thủ tướng với nguyên tắc ai ở đâu ở đó để khoanh vùng, truy vết, xử lý, dập dịch triệt để.
Tại các khu vực nguy cơ cao, vùng cam và nguy cơ thấp hơn, vùng xanh, điều chỉnh các biện pháp ở mức cao hơn nguyên tắc chỉ thị 15, 15 cộng của Thủ tướng để tổ chức phục hồi sản xuất, kinh doanh và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ, bảo đảm khoa học, kiểm soát chặt chẽ, phù hợp với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Vâng thưa quý vị, từ khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát ở nhiều địa phương, cùng với các lực lượng chức năng khác, hình ảnh những người lính không quản ngại gian khó, hiểm nguy.
Thực hiện nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch đã để lại những ấn tượng mạnh mẽ trong quần chúng nhân dân.
Tại thành phố Hà Nội, nơi dịch bệnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, không chỉ có những nam quân nhân mà ngay cả chị em phụ nữ đang công tác trong ngành công an cũng đã tích cực phát huy tốt vai trò xung kích trong công tác phòng chống dịch bệnh từ hậu phương đến tuyến đầu.
Bình thường thì tôi bắt đầu dậy từ 5 giờ sáng. Sau khi mà vệ sinh cá nhân xong thì chuẩn bị cơm nước.
Cho đồ ăn sáng cho bạn bé. Thì sau đấy thì chuẩn bị bữa trưa để nhà, tại vì hai vợ chồng đi từ rất là sớm. Chồng đi trực chốt cũng cũng xa, nên là thường thì anh sẽ đi từ 4:30 hoặc là 5 giờ kém gì đấy, đi hoặc có khi là đi đến tận đêm.
Tối về thì chỉ có rất là muộn, gần như là chỉ có hai mẹ con thôi. Còn một bạn nữa 4 tuổi thì đang gửi ở quê với ông bà ngoại.
Một buổi làm việc tại khu vực cách ly của Thượng úy Nguyễn Thị.
Thanh Thủy, đội chính trị hậu cần công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tạm gác những lo toan thường nhật, Thủy đã cùng đồng đội của mình bước vào trận chiến phòng chống dịch, nơi đang có hàng trăm trường hợp F1 đang được cách ly tập trung tại đây.
Nhìn những hình ảnh những chiến sĩ hy sinh này, tức là mình nhìn ngay đến bản thân như chồng mình, tức là đi sớm về khuya thì tự động viên bản thân là phải cố gắng.
Mà anh chị em trong đơn vị cũng tự động viên nhau phải cố hoàn thành nhiệm vụ.
Sau khi ra trực chốt thì cố gắng đảm bảo là an toàn, an toàn cho chính bản thân và an toàn cho đồng chí đồng đội mình.
Đã hơn 2 tuần nay, khi tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Thiếu tá Đỗ Thị Thu Thủy, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cùng các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đã phải ứng trực 100% tại đơn vị để tham gia công tác trực.
Chốt được đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Với suy nghĩ sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc cần.
Với tinh thần đó, chồng Thủy đã xung phong vào thành phố Hồ Chí Minh tham gia phòng chống dịch.
Vì thế, hai con nhỏ phải gửi ông bà nội chăm sóc.
Anh khỏe không?
Công việc trong đấy thế nào?
Các con ngoan, yên tâm.
Thế anh ở đấy trong chịu khó giữ gìn sức khỏe nhé.
Ờ, em yên tâm đi nhá.
đi làm phải đeo hai khẩu trang rồi nhé
Nhá. Người ta phải.
Mạnh không vấn đề gì nhá. Ừ. Mấy mẹ con nhà ngon nhá.
Chăm nhau cho bằng tử tế vào, ăn uống đầy đủ.

Ở đấy ăn uống sinh hoạt thế.
Nào? Ừ, ăn uống sinh hoạt thì cơ bản đầy đủ thôi, không lo gì cả.
Mấy mẹ con yên tâm ở nhà nhá.
Chăm sóc nhau nhá.
Không quản ngại khó khăn gian khổ.
Dù nắng hay mưa, dù ngày hay đêm.
Những nữ cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Luôn sẵn sàng tham gia ứng trực tại các chốt để kiểm soát các phương tiện lưu thông.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện tại thì tôi có hai bé.
Nhưng mà phải gửi hết cho ông bà để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình tại các chốt kiểm soát.
Bây giờ tình hình dịch bệnh rất là căng thẳng.
Nên là vợ chồng tôi cũng cố gắng.
Để hoàn thiện tốt, hoàn thành tốt những nhiệm vụ về công tác tại đơn vị.
Và cũng như là công việc của gia đình.
Gặp nhiều khó khăn nhưng mà cũng là cố gắng hết sức mình.
Để giúp thành phố mình vượt qua được cái dịch bệnh.
Hình ảnh nữ công an tận tụy với công việc tại các chốt phòng chống dịch.
Đang ngày càng tô đậm thêm hình ảnh đẹp về người phụ nữ công an nhân dân nói riêng.
Và hình ảnh người phụ nữ Việt Nam nói chung.
Tỏa sáng phẩm chất cao đẹp.
Của người lính trên mặt trận phòng chống dịch.
Mang lại bình yên và sức khỏe cho cộng đồng.
Những thông tin trên các số báo ra sáng ngày hôm nay có điểm gì nổi bật?
Quý vị sẽ gặp lại biên tập viên Dương Trang để điểm qua những số báo này.
Vâng, xin được cảm ơn chị Bích Liên.
Vâng thưa quý vị, tại cuộc họp báo chiều qua.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm nhận định.
Các F đã được điều trị khỏi bệnh là nguồn lao động rất quý.
Sẽ được mời gọi, huy động tham gia công tác phòng chống dịch.
Đây cũng là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đến ngày 1 tháng 9, thành phố có 116.337 trường hợp xuất viện.
Ông Nam đánh giá đây là những lao động rất quý.
Vì sau khi điều trị COVID-19, những người này đã có nồng độ kháng thể trong cơ thể.
Có thể miễn nhiễm tạm thời với virus SARS-CoV-2.
Thành phố đang hướng tới việc tuyển dụng và trả lương đối tượng này.
Để tham gia vào các công tác chăm sóc người mắc covid mười chín đang điều trị.
Ông Nam cho rằng thành phố khi tuyển dụng người khỏi bệnh làm việc.
Cơ quan chuyên môn sẽ test ngay sau khi xuất viện khoảng một tuần, một tháng.
Đánh giá nồng độ kháng thể để bố trí phù hợp.
Nếu kháng thể tốt thì thành phố sẽ vận động tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Ông Nam đánh giá lực lượng F khỏi bệnh sẽ hỗ trợ rất nhiều cho ngành y tế.
Có thể hỗ trợ điều dưỡng, khử khuẩn để nhân viên y tế thực hiện công tác chuyên môn.
Thành phố trân trọng mời gọi các F0 tham gia chống dịch. Thưa quý vị.
Sáng ngày 2 tháng 9, hãng hàng không quốc tế Vietnam Airlines chính thức thử nghiệm.
Thành công ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử trên chuyến bay số VN55 từ Hà Nội đi London.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Đây là chuyến bay đầu tiên từ Việt Nam đi châu Âu thử nghiệm ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử.
Với 18 hành khách tham gia thử nghiệm.
Ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử tích hợp các giải pháp số hàng đầu như là du lịch không tiếp xúc.
Dữ liệu sinh trắc học và chứng nhận sức khỏe điện tử với kết quả xét nghiệm covid mười chín, tiêm chủng covid mười chín.
Đây là ứng dụng an toàn, đảm bảo thông tin nhất quán giữa chính phủ, cơ sở xét nghiệm.
Hãng hàng không và hành khách, qua đó giúp việc di chuyển giữa các quốc gia an toàn.
Và dễ dàng hơn trong bối cảnh đại dịch.
Các chuyến bay thử nghiệm đạt kết quả tốt, tiếp tục mở ra kỳ vọng tích cực về khôi phục đường bay quốc tế.
Nguồn tin từ Văn phòng Thành ủy Thường trực Thành ủy Hà Nội vừa thống nhất chủ trương về việc giảm 50% học phí.
Cả năm học 2021-2022 cho trẻ em mầm non, học sinh phổ thông công lập, dân lập, tư thục.
Không bao gồm các cơ sở giáo dục.
Có vốn đầu tư nước ngoài.
Báo Kinh tế và Đô thị trích dẫn nội dung như sau.
Để thực hiện chủ trương này, thành phố dự kiến sẽ chi từ nguồn ngân sách gần 900 tỷ đồng.
Để khoảng 1,3 triệu trẻ em mầm non và học sinh các cấp học sẽ được hưởng chính sách này.
Đây là chủ trương chính sách của Hà Nội có ý nghĩa động viên kịp thời nhân dịp đầu năm học cho trẻ em.
Học sinh phổ thông các cấp, ngành giáo dục đào tạo thủ đô và nhân dân.
Nhất là trong thời kỳ ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19.
Khi ban về lộ trình thực hiện, sau khi Ban Thường vụ Thành ủy cho ý kiến thống nhất về chủ trương.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ phải lập tờ trình báo cáo Hội đồng nhân dân thành phố xem xét, quyết định.
Việc thực hiện chính sách này căn cứ vào nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Nếu các bước được thực hiện đúng như dự kiến, Hà Nội sẽ triển khai giảm học phí năm học hai nghìn hai mươi.
Cho trẻ em mầm non, học sinh phổ thông công lập, dân lập, tư thục.
Không bao gồm các cơ sở giáo dục có vốn đầu tư nước ngoài.
Ngay trong năm 2021 và hoàn thành trong năm 2022. Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những thông tin từ sáng phương Nam.
Sau 3 ngày đồng loạt triển khai test nhanh COVID-19 cho đội ngũ giao hàng công nghệ.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 64 ca dương tính.
Đội ngũ này đang được tạo điều kiện hoạt động tại các vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tuy nhiên, được quản lý chặt chẽ để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ ngày 30 tháng 8 đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 22.124 shipper.
Của 33 đơn vị đăng ký hoạt động trở lại tại 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, thành phố đã triển khai xét nghiệm miễn phí.
Cho đội ngũ này hàng ngày.
Sau 3 ngày, các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã test nhanh cho các shipper.
Với 6.731 mẫu gộp, trong đó phát hiện 64 ca dương tính.
Các trường hợp âm tính được cấp giấy chứng nhận để hoạt động với hàng trăm ngàn đơn mỗi ngày.
Các ca dương tính được đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Với sự tham gia của đội ngũ shipper và nhân viên giao hàng, áp lực cung ứng hàng hóa.
Của các địa phương cho các đơn vị đi chợ hộ đã giảm xuống.
Người dân được nhận hàng nhanh hơn, từ đó yên tâm ở yên tại chỗ.
Công tác phòng chống dịch. Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi.
Ngụ tại khu phố 8B, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi đăng tải.
Thông tin sai sự thật về việc tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, ngày 1 tháng 9, Nguyễn Minh Tiến lên mạng xã hội Facebook để đọc thông tin.
Thì thấy trên một trang Facebook cá nhân đăng tải thông tin về một người chích vaccine Trung Quốc.
Ở bệnh viện Âu Cơ, thành phố Biên Hòa.
Bị sốc phản vệ phải đưa đi cấp cứu.
Cùng ngày, Tiến thấy một tài khoản Facebook đăng hỏi về việc chích vaccine ở Tân Biên.
Nên vào bình luận ở khu 8 chích xong rút kim ra giải đành đạch.
Sau khi tiếp nhận thông tin sự việc trên, Công an tp Biên Hòa đã phối hợp với Công an phường Tân Biên.
Đã đưa Nguyễn Minh Tiến về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua xác minh điều tra của cơ quan công an, thông tin của Nguyễn Minh Tiến đăng tải.
Về sự việc tiêm vaccine nói trên là hoàn toàn sai sự thật.
Tổ công tác đã mời làm việc tại cơ quan công an thì đối tượng đã thừa nhận hành vi đã có đăng và chia sẻ bài viết của mình.
Sau đó thì nhận lỗi và đã tự là xóa nội dung bài viết.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tiến đã thừa nhận việc đăng tải trên mạng xã hội của mình.
Về việc có người gặp sự cố khi tiêm vaccine là không đúng.
Tiến cũng cho rằng việc mình đăng tải thông tin khi chưa có kiểm chứng lên mạng xã hội.
Đã gây hoang mang cho nhiều người dân đang quan tâm đến việc tiêm vaccine ngừa Covid-19. Tôi có bài bình luận và đăng nội dung ở khu 8 chích xong rút kim ra bị giật giật để bình luận về.
Là không đúng sự thật, khu vực Tân Biên không hề xảy ra vụ việc như bài viết của tôi. Hành vi của tôi vi phạm pháp luật, tôi thành thật xin lỗi chính quyền, bà con nhân dân và cộng đồng mạng về việc đăng tin không đúng sự thật của tôi. Tôi xin chịu trách nhiệm và cam kết không tái phạm. Lãnh đạo Công an thành phố Biên Hòa cho biết.
Sau khi vào cuộc để điều tra xác minh, đối tượng cũng thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Dù vậy, cơ quan công an cũng đang đề xuất hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
còn nếu mà mình cứ tham gia chia sẻ ồ ạc không kiểm chứng
Đăng thông tin chia sẻ mình phải kiểm.
Chứng lại sự việc này là đúng hay sai. Đó. Còn nếu mà mình mà cứ tham gia chia sẻ ồ ạt mà không kiểm chứng thì mình sẽ là đăng tải sai sự thật. Còn giờ hiện tại giờ nếu đăng sai sự thật là.
Thời gian qua đã có nhiều bài học cho các đối tượng đăng tin đồn giả.
Tin thất thiệt, phát tán các thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên cả nước nói chung và Đồng Nai nói riêng đã bị lực lượng công an phát hiện xử lý nghiêm.
Để chung tay góp sức cùng cả nước chống dịch.
Mỗi người dân phải tự nêu cao cảnh giác.
Thể hiện trách nhiệm của mình để cùng với các lực lượng chức năng phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh, mau chóng đưa cuộc.
Trở lại bình thường.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Rớt.
Tuổi quê An Giang cùng với 6 đối tượng khác về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 9, nhân viên cửa hàng Bách Hóa Xanh đến công an quận Bình Tân trình báo.
Cửa hàng bị trộm đột nhập lấy 130 triệu đồng trong két sắt và ba điện thoại di động của nhân viên.
Kiểm tra camera an ninh, công an phát hiện lúc rạng sáng cùng ngày.
Có một thanh niên leo rào vào trong cửa.
Hàng để lấy điện thoại và đi đến tủ sắt ở quầy thu ngân lấy trộm số tiền.
Vào cuộc truy xét, trinh sát phát hiện một đối tượng nghi vấn lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn.
Nên mời lên làm việc.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Rớt khai nhận do không thể về quê vì dịch.
Rủ đồng bọn đi trộm cắp tài sản tại Bách Hóa Xanh.
Tài sản lấy được các đối tượng chia nhau mỗi người 16 triệu đồng.
Số còn lại dùng vào việc tiêu xài cá nhân, ăn uống.
Cả ba điện thoại di động trộm được đều bị khóa máy.
Nên Dinh Giao cùng Hương mang đi bán được 6 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hoạt động của các cây ATM oxy đang được triển khai rộng khắp.
Ở 22 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Giờ đây thì đội ngũ này sẽ có thêm nguồn cung oxy hoàn toàn miễn phí.
Để kịp thời hỗ trợ cho các bệnh nhân covid mười chín.
Khi mà trạm bơm.
Tại quận 7 đã đi vào hoạt động.
Nhà máy sản xuất oxy của công ty thép Tân Thuận, quận 7, tp hcm.
Đã ngừng hoạt động 3 tháng nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Và tình trạng khang hiếm oxy cho người bệnh.
Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam đã kêu gọi và kết nối các nguồn lực.
Để đưa nhà máy có thể hoạt động trở lại.
Và chuyển đổi sang sản xuất oxy y tế.
Nhằm cung cấp cho các bệnh viện, cơ sở y tế và người dân.
Cái quy trình công nghệ của bên phân xưởng oxy này nó cũng tương đương với lại cái quy trình sản xuất của oxy y tế.
Tuy nhiên cái khác biệt nó chính là cái chỗ cái cấp vệ sinh, cấp độ vệ sinh.
Cái độ tinh khiết là bên anh là 99,96%, là vượt chuẩn oxy y tế là 99,9.
Nhưng mà cái cấp gọi là cái cấp vệ sinh đó là cái bình chứa và van vòi khi mà mình nạp.
Trước giờ là bên anh không có làm oxy y tế nên là nó không có đạt cái cấp y tế.
Nên để mà chuyển đổi thì nó chỉ đơn giản câu chuyện là.
Mình vệ sinh lại hết van vòi đường ống và không sử dụng bình chứa oxy công nghiệp.
Mà may mắn là bên chương trình ATM oxy thì họ đã có sẵn một cái lượng bình oxy y tế đạt chuẩn rồi.
Cho nên là bên anh chỉ còn cái câu chuyện là vệ sinh đường ống van vòi và nạp vào cái bình đạt chuẩn thôi.
Sản phẩm oxy y tế của nhà máy đã được Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng 3.
Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng chứng nhận.
Công suất của nhà máy đạt 500 bình 40 lít hoặc 2.000 bình 10 lít mỗi ngày.
Toàn bộ nguồn khí oxy trị giá hơn 1 tỷ đồng này sẽ được công ty cổ phần thép Tân Thuận.
Đại diện thép VAS tài trợ cho chương trình ATMOC doanh nhân trẻ.
Cái việc mà mở một cái trạm bơm này nó rất có ý nghĩa quan trọng.
Thì nếu mà mình có bình oxy, nếu mình có vận chuyển nhưng mà mình không có oxy.
Thì mình cũng không có giải quyết được cái bài toán là đưa oxy đến cho người bệnh.
Thì một cái trạm bơm như vậy.
Thì hiện giờ ở trên thành phố thì cũng có những cái trạm bơm khác.
Tuy nhiên thì cái nguồn càng ngày càng tăng theo cái số lượng mà F0.
Thì một việc mà chuyển đổi một cái phân xưởng oxy của một cái nhà máy thép.
Nó một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Oxy là nó cần rất là cấp thiết.
Có nghĩa là khi mà hết bình là phải có cái nguồn oxy thay thế liền.
Nếu mà hiện giờ mình đã có được những cái trạm ở bốn phía của thành phố.
Như vậy thì mỗi ngày thì bệnh.
Mặc dù ví dụ như nếu cái số lượng bình oxy không đủ.
Thì mình vẫn có thể một ngày đi đổi 2-3 chuyến được.
Vì cái khoảng cách nó gần và nó xoay tua được như vậy.
Thì nhiều bệnh nhân sẽ được cứu hơn.
Qua hơn một tháng triển khai, hiện ATMOC Doanh nhân trẻ đã thành lập.
Vận hành được 23 trạm lưu trữ và cung cấp oxy tại 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Và mở rộng tại hơn 400 trạm y tế lưu động vừa thành lập trên địa bàn thành phố.
Cho người dân có nhu cầu đổi bình hoặc cấp cứu các trường hợp f.
Tụi em rất là vui và hào hứng.
Khi mà được góp một phần sức trẻ của tụi mình vào cái công việc là cung cấp oxy.
Cho những bệnh nhân F0 đang rất nguy kịch hiện tại.
Bởi vì là hiện tại là cái số ca F0 hàng ngày nó đang tăng lên rất là cao.
Mà cái nguồn cung của oxy mình, và đặc biệt là rất may mắn.
Cái dự án ATM Oxy đã được ra đời để giúp được rất nhiều F0 đang cần oxy.
Nên là tụi em rất muốn cống hiến hết cái sức trẻ của tụi em.
Để hoạt động để cung cấp oxy kịp thời cho những bệnh nhân đang nguy kịch.
Và em cũng mong là qua.
Những cái hành động của tụi em thì sẽ truyền được cái năng lượng cho những bạn trẻ.
Thì sẽ cống hiến sức mình để làm tình nguyện viên.
Để một ngày nào đó thì Việt Nam mình sẽ đánh bay được Covid ra khỏi đất nước.
Cũng có rất là nhiều cái nguy hiểm bởi vì em đã xin ba mẹ em hình như là phải gần 2 tháng trời.
Để em đi được tình nguyện viên này.
Một phần của em là em muốn giúp sức cho Việt Nam.
Và bởi vì các bạn thì có nhiều bạn thì trong thời gian làm.
mà trong cái thời gian dịch này em cũng không thể làm được
Gian dịch này thì không có việc gì làm, em cũng vậy.
Nhưng mà khi mà cái em thời gian đó em muốn kiểu mà.
Mình đi giúp những hỗ trợ oxy hoặc là lấy mẫu xét nghiệm gì đó.
Em không có ngại nguy hiểm.
Và công việc hàng ngày của bọn em thì cũng vận chuyển.
Lên xuống cho các xe chẳng hạn như là Củ Chi, Bình Dương.
Quận 9, quận 7. Và em cũng rất vui là khi anh được làm việc này.
Hiện trạm bơm oxy này đang lên phương án huy động nhân lực.
Thay ca hoạt động 24 trên 24 mỗi ngày.
Để cung cấp nguồn oxy miễn phí, hỗ trợ công tác chăm sóc sức khỏe.
Cho các bệnh viện, cơ sở y tế được thuận lợi hơn.
Giúp bệnh nhân đang điều trị Covid-19 sớm hồi phục.
Tỉnh Hậu Giang có khoảng 60 mô hình về an ninh trật tự.
Trong đó lực lượng nòng cốt chính là người dân địa phương.
Và trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thì những mô hình này đã hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an.
Trong việc quản lý tốt địa bàn cũng như là thực hiện tốt công tác truy vết.
đối với những người nghi nhiễm covid mười chín
Mô hình 304 biết, trong đó 30 là không để đối tượng từ nơi khác.
Đến thực hiện hành vi phạm tội, không có công dân trên địa bàn vi phạm pháp luật.
Không để tình trạng người nghiện các chất ma túy lây lan trong cộng đồng.
Bốn biết là biết số nhà, biết lai lịch, biết mối quan hệ và biết hoàn cảnh kinh tế.
Qua đó người dân đã cung cấp cho lực lượng công an hơn 60 tin có giá trị.
Giúp lực lượng triệt xóa 26 tụ điểm tệ nạn xã hội, góp phần giữ vững an ninh.
Trật tự địa phương.
Trên địa bàn mình có người lạ mặt thì mình phải trình địa phương trộm cắp.
Đá gà đánh bài gì đó là mình phải là trực tiếp báo về chính quyền liền.
Không có để sự việc xảy ra.
Đặc biệt là trong mùa dịch Covid diễn biến phức tạp.
Thì mô hình 304 biết đã phát huy hiệu quả.
Người dân đã kịp thời phát hiện các đối tượng khác ngoài địa phương về ở cơ sở.
Và báo cáo cho các cơ quan chức năng kịp thời.
Hiện tất cả 60 mô hình đảm bảo.
An ninh trật tự tại 75 xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh đều hoạt động hiệu quả.
Nổi bật như mô hình camera an ninh, tiếng loa an ninh, 4+1.
Số điện thoại đường dây nóng tố giác tội phạm ba quản ba phòng.
Qua đó, người dân đã cung cấp cho lực lượng hàng ngàn nguồn tin giá trị.
Giúp lực lượng triệt phá nhiều vụ tội phạm và tệ nạn xã hội.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Trong những ngày qua, thành phố Hà Nội đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Việc đường phố vắng vẻ hơn cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến tình trạng vi phạm giao thông khá phổ biến.
Và điều này cũng tiềm ẩn không ít nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Clip dưới đây là một trong những hành vi mà mỗi chúng ta có thể bắt gặp trên một số tuyến đường.
Clip được camera hành trình của phương tiện ghi lại.
Mặc dù đang lưu thông trên một làn khác nhưng bất ngờ.
Chiếc xe tải này lại lấn làn đi hẳn chiều ngược lại.
Rất may thời điểm trên, đường khá vắng vẻ và phương tiện cũng đã giảm tốc độ.
Tai nạn vẫn sẽ tiềm ẩn bởi những hành vi thiếu ý thức như vậy.
Thưa quý vị, mới đây thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Vừa có văn bản trao đổi với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về việc triển khai thực hiện lộ trình áp dụng tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về khí thải của phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Lưu hành ở Việt Nam.
Theo đó, cần bổ sung các quy định như bắt buộc mô tô, xe gắn máy.
Có định kỳ kiểm tra khí thải.
Tuy nhiên, việc kiểm tra sẽ đơn giản hóa, không thể đưa vào trạm kiểm định như ô tô.
Có chế định liên quan đến bảo hành, bảo trì và đặc biệt là bảo dưỡng thường xuyên phương tiện giao thông.
Kèm theo đó là chế tài đủ mạnh nếu cá nhân tổ chức không chấp hành.
Đồng thời, bổ sung thông số về khí thải trên giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Màu của tem kiểm định để phân biệt các thông số khí thải.
Bộ Công an sẽ nghiên cứu, sửa đổi, bổ sung các quy định về đăng ký xe.
Chỉ số khí thải vào dữ liệu đăng ký, quản lý phương tiện.
Đồng thời thiết kế và lắp biển số xe có đặc trưng riêng cho xe xanh như xe điện, xe lai xăng điện.
Sau một thời gian gấp rút hoàn thiện với sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã triển khai hệ thống phần mềm cấp QR code.
Giấy nhận diện ưu tiên dành cho phương tiện vận tải hàng hóa lưu thông qua các chốt kiểm soát dịch.
Tại các địa phương áp dụng giãn cách xã hội.
Đây là hệ thống hoàn toàn tự động, doanh nghiệp vận tải, chủ phương tiện tự kê khai hồ sơ.
Kê khai thông tin, chịu trách nhiệm trước pháp luật về thông tin kê khai.
Việc đăng ký đang được thực hiện như thế nào và các doanh nghiệp sẽ cần chú ý điều gì?
Quý vị đến với những ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thay vì ngồi cả ngày trước máy tính để phải hoàn thiện hồ sơ.
Và chờ đợi kết quả của cơ quan quản lý phê duyệt cấp giấy nhận diện cho phương tiện.
Giờ đây, doanh nghiệp này đã dễ dàng hơn trong việc đăng ký vận tải luồng xanh.
Bởi việc đăng ký đã hoàn toàn tự động, do vậy việc tổ chức vận tải của doanh nghiệp cũng thuận lợi hơn nhiều.
Khi mà có cái khai báo tự động này thì doanh nghiệp rất chủ động trong cái công tác mà điều hành xe và điều hành lái xe.
Bình thường thì những cái mà tại vì bây giờ khi mà lái xe vận hành trên đường á.
Thì phải có cái giấy xét nghiệm âm tính là trong vòng 72 giờ thì khai báo luồng xanh.
Thì ngày hôm nay các anh xét nghiệm xong mà khai báo luồng xanh.
Cũ mà chậm khoảng 2 ngày hay 3 ngày thì cái giấy đấy không còn hiệu lực.
Thì lại phải mất công, lại bị trả về, lại mất công khai báo lại.
Để đăng ký cấp giấy nhận diện phương tiện, doanh nghiệp vào địa chỉ vậntải.drvn.gov.vn khai báo đầy đủ thông tin.
Nếu đủ điều kiện, dường như ngay lập tức hệ thống sẽ tự động cấp QR cho xe đăng ký, doanh nghiệp tự in và dán lên xe.
Điều này khắc phục được sự tồn đọng hồ sơ do phải chờ đợi phê duyệt và cấp phép như trước.
Hiện nay cái hệ thống mới thì không còn cái việc duyệt cấp hồ sơ nên là sẽ có thể nói là không còn cái hiện tượng tiêu cực.
Trong việc cấp mã QR cho các doanh nghiệp vận tải.
Ở đấy thì chúng tôi chỉ lưu ý là các doanh nghiệp vận tải phải chịu trách nhiệm khi kê khai các cái thông tin lên hệ thống.
Nếu mà kê sai các cái thông tin thì các doanh nghiệp vận tải phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
hiện tổng cục đường bộ xã hội chủ nghĩa việt nam
Cũng đang nghiên cứu để tích hợp thông tin về doanh nghiệp.
Bằng lái xe, nội dung khai báo y tế lên hệ thống cấp mã nhận diện phương tiện tự động.
Điều này không chỉ giúp doanh nghiệp vận tải tiết kiệm thời gian khi kê khai.
Mà còn đảm bảo đầy đủ thông tin phục vụ công tác kiểm tra giám sát khi phương tiện hoạt động trên đường.
Thưa quý vị, giãn cách dài ngày.
Nhiều lao động mắc kẹt tại thành phố Hà Nội không thể về quê.
Không việc làm đồng nghĩa với việc không có thu nhập.
Trong khi người lao động vẫn phải duy trì cuộc sống từ tiền ăn, tiền thuê trọ, tiền điện, nước.
Cuộc sống vốn đã nhiều lo toan vất vả, nay càng khó khăn hơn.
Vâng, hiểu được điều này thì anh Nguyễn Xuân Thông.
Hiện đang là quản lý công ty cho thuê các tòa nhà làm văn phòng và căn hộ.
Đã dành nhiều căn hộ để hỗ trợ miễn phí cho những người đang gặp khó khăn về chỗ ở.
Bên cạnh đó thì anh cùng các đồng nghiệp còn hỗ trợ cả thực phẩm, tiền ăn trong thời gian giãn cách.
Tấm lòng và câu chuyện đẹp giữa mùa dịch này cũng sẽ thay cho lời chào kết của chương trình ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã đồng hành với chúng tôi trong bốn mươi năm phút rồi
Rồi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Alo, ừ, mình vừa tiếp nhận được thông tin là bạn cần hỗ trợ chỗ ở miễn phí đúng không?
À vâng. Hiện tại bạn đang ở đâu?
Thời gian này, anh Tuấn thường xuyên tiếp nhận được những thông tin về người lao động không có chỗ ở.
Căn hộ ở Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội đến nay đã tiếp nhận rất nhiều người lao động gặp khó khăn trong dịch bệnh.
Họ là những người lao động tự do, sinh viên nghèo và cả những người đi chữa bệnh bị kẹt lại thành phố trong thời gian giãn cách.
Em thì chạy Grab do dịch thì bọn em đầu năm giờ họ làm việc thì cũng thu nhập cũng không ổn định lắm.
Nên trong vòng một tháng thì bọn em tiền để đóng tiền phòng rồi ăn uống thì cũng không còn bao nhiêu.
thì em làm sở dụng
Làm xây dựng ở bến xe Mỹ Linh.
Rồi họ không cho làm dịch giãn cách, họ không cho làm, họ đuổi.
Rồi em mới lên ở khu này, rồi công an phường ở đây giới thiệu em vào đây ở.
Em vừa mới ra trường thì em mới bắt đầu từ ký túc sang ở trọ.
Em có đi xin việc thì em xin việc được một ngày thì dịch đến nên là em phải nghỉ việc.
Thì cũng xuất phát từ cái tâm là muốn chia sẻ, muốn giúp đỡ.
Thì thời điểm này thì tôi thấy là đồng bào mình.
Rất là đoàn kết với nhau.
Từ các chú bộ đội rồi y bác sĩ rồi những đoàn thiện nguyện.
Đấy thì mọi người cùng góp sức đồng lòng để chúng ta cùng nhau là vượt qua, hỗ trợ nhau vượt qua cái đợt đại dịch như này, đánh bay Covid.
Thì tôi cảm thấy là mình phải làm một cái việc gì đấy.
Thì trong cái khả năng của mình thì giúp sức cho những người mà yếu thế, những người kém may mắn hơn được phần nào.
Thì xuất phát từ cái ý tưởng đấy thì bên tôi là triển khai luôn.
Thì tôi đang có sẵn là 5 cái phòng, 5 cái căn hộ.
Thì tôi đăng lên trên Facebook.
Đăng lên trên Facebook và rất là bất ngờ thì số lượt chia sẻ và mọi người biết đến rất là đông.
Đấy, nhận được hàng trăm cái tin nhắn và cuộc gọi.
Tôi cũng rất là bất ngờ vì cái số lượng mà những người mà khó khăn ấy, họ rất là cần sự hỗ trợ rất là lớn.
Thời gian này, dịch bệnh không chỉ tác động lên những người lao động nghèo mà những doanh nghiệp kinh doanh như công ty Anh Thông cũng gặp không ít khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ những người khó khăn hơn mình, anh Thông cũng như nhiều đồng nghiệp của anh đã dành những căn hộ tiện nghi hỗ trợ người lao động trong hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với đó là sự hỗ trợ thực phẩm, chi phí sinh hoạt hàng ngày trong thời gian giãn cách.
Ban đầu thì chúng tôi hỗ trợ cho họ về thực phẩm.
Ban đầu là về mì tôm hay là về gạo.
sau đấy thì chúng tôi có hỗ trợ thêm là bảy trăm năm mươi nghìn cho mười năm ngày giãn cách
Cho 15 ngày giãn cách.
Và chúng tôi cũng.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ, nếu mà vẫn tiếp tục bị giãn cách thì chúng tôi sẽ hỗ trợ cho đến khi mà hết giãn cách thì thôi.

Em bây giờ cũng không xoay sở được nữa.
Em cảm thấy kiểu rất là mừng.
Sau cảm thấy ấm áp ạ.
Em nghĩ là nếu mà sau khi dịch kết thúc ấy.
Nếu mà em kiểu công việc trở lại bình thường ấy.
Thì sau đó em sẽ đi giúp lại những người khác.
Tại vì em đã nhận được sự hỗ trợ của người khác trong thời gian em khó khăn ạ.
Có thể nói, trong khó khăn, hoạn nạn, tình người càng thêm ấm áp với những nghĩa cử cao đẹp.
Đây cũng chính là nguồn động lực quý giá giúp chúng ta sớm đẩy lùi được dịch bệnh, đưa cuộc sống sớm trở lại bình thường.